Theo tin từ phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên, tối qua 7 ngư dân bị mất tích do mưa lũ đã xác định được danh tính.
Đó là ông Phan Sơn ở thị xã Sông Cầu, ông Hồ Tân ở huyện Sơn Hòa, Trần Thị Vinh huyện Tuy An.
Ngoài ra còn có 4 ngư dân trên tàu cá mang số hiệu PI 90151 TS bị lật vào chiều mùng 3 tháng 11 đều ở thành phố Tuy Hòa là ông Trần Văn Tâm, Võ Tấn Sang, Nguyễn Văn Thảo.
Các ngư dân này bị nước biển cuốn trôi ra biển trong lúc di chuyển vị trí neo đậu tàu cá từ khu vực cảng cá phường 6 sang cảng cá Đông Tác, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên hiện đang dùng phương án thả phao cứu sinh trôi tự do trên biển với hy vọng các ngư dân bắt được, cầm cự chờ được cứu vớt.